Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án để điều tra về hành vi vi phạm quy định về xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại địa bàn phường 10 vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 vừa qua.
Sau hơn 3 ngày, Công an thành phố Đà Lạt đã xác định được dấu hiệu phạm tội nên đã khởi tố vụ án để điều tra theo quy định của pháp luật.
Trước đó, vụ sạt lở ta luy xảy ra vào rạng sáng ngày 29 tháng 6 tại hẻm số 36 đường Hoàng Hoa Thám, phường 10, thành phố Đà Lạt.
Đã khiến 5 người bị thương và hai người tử vong.
Công trình do công ty cổ phần xây dựng Lê Nguyễn Lâm Đồng làm nhà thầu thi công và thiết kế xây dựng.
Nhà thầu thẩm tra thiết kế là công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Phát Thịnh.
Thời điểm xảy ra sự cố, hạng mục ta lui đã hoàn thành thi công khoảng một năm trước.
Hiện chủ đầu tư công trình đang đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Liên quan đến vụ việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã ký văn bản yêu cầu thủ trưởng các cơ quan liên quan không rời khỏi địa bàn. Phòng Cảnh

Do đối tượng Phạm Đình Huy, trú tại phường Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn điều hành.
Trước đó vào ngày 14 tháng 6, Huy đã bị công an quận Ngũ Hành Sơn bắt giữ cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Như một khẩu súng ngắn cùng 24 viên đạn, khoảng 1 kg ketamin, 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Công an thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình vừa bắt giữ hai đối tượng Lê Mai Huấn và Phạm Công Trung cùng trú tại tỉnh Thanh Hóa.
Là thủ phạm gây ra vụ cướp giật tài sản tại địa bàn thành phố Tam Điệp.
Lực lượng công an thu giữ một điện thoại di động và một xe máy là phương tiện các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Bước đầu tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận vào ngày 25 tháng 6, Huấn và Trung điều khiển xe máy.
Tháo biển kiểm soát đi trên các tuyến đường thuộc địa bàn các tỉnh Thanh Hóa, Ninh Bình, Hà Nam và thành phố Hà Nội.
Tìm sơ hở của những người lái xe taxi để cướp giật tài sản.
Khi đến địa bàn thành phố Tam Điệp, phát hiện một xe taxi đang dừng đỗ tại lề đường quốc lộ 1A.
Nên Huấn đã thuê tài xế chở đến tuyến đường Đô Đốc Long.
Khi đến nơi, Huấn đã mượn chiếc điện thoại của tài xế để vừa gọi điện rồi nhanh chóng mở cửa xe.
Leo lên xe máy của Trung đang đứng chờ sẵn ở khu vực đó rồi cùng nhau tẩu thoát.
Sau khi cướp giật được tài sản, các đối tượng mang bán với giá 3 triệu 700 nghìn đồng.
Mở rộng điều tra cũng với thủ đoạn trên, Huấn và Trung còn thực hiện hai vụ cướp giật điện thoại.
Và tiền của hai lái xe taxi khác trên địa bàn tỉnh Ninh Bình.
Cướp giật hai điện thoại di động tại huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Vào sáng sớm nay, một vụ tai nạn giao thông trên cao tốc Nha Trang Cam Lâm, tỉnh Khánh Hòa.
Làm hai người tử vong, 6 người bị thương đã xảy ra.
Theo thông tin ban đầu, xe khách biển số Thành phố Hồ Chí Minh lưu thông trên cao tốc Nha Trang Cam Lâm.
Theo hướng Nam Bắc đã đâm vào đuôi xe tải chạy cùng chiều phía trước.
Cú va chạm mạnh làm đầu xe khách hư hỏng nặng.
Hai người trên xe khách tử vong, sáu người khác bị thương nhẹ.
Cơ quan chức năng tỉnh Khánh Hòa đã huy động lực lượng khẩn trương đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Đồng thời phân luồng giao thông tạm thời.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn trên.
Trước đó vào rạng sáng ngày 24 tháng 6 cũng trên cao tốc Nha Trang Cam Lâm.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe container và xe ô tô con.
làm hai người tử vong và nhiều người bị thương.
Cao tốc Nha Trang Cam Lâm dài hơn 49 km được đưa vào sử dụng vào ngày 19 tháng 5.
thuộc dự án xây dựng một số đoạn cao tốc trên tuyến bắc nam phía đông giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Còn vào lúc 2 giờ 11 phút sáng ngày hôm nay đã xảy ra cháy tại kho chứa hàng.
Thuộc công ty cổ phần dịch vụ cảng biển Quy Nhơn thuộc phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nhận được tin báo, hơn 100 cảnh sát phòng cháy chữa cháy cùng 17 xe chữa cháy đã đến hiện trường.
Đến khoảng 3 giờ 20 phút đám cháy được khống chế và đến 8 giờ thì đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người, tuy nhiên rất nhiều tài sản đã bị thiêu rụi.
Trong đó có hàng chục xe điện bị cháy và hư hỏng nặng.
Hiện thiệt hại đang được thống kê, các cơ quan chức năng đang phối hợp để tiến hành làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ án vận chuyển 34 bánh ma túy từ Lào về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Con Tum vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng là Vương Văn Đức và Lã Thị Tuyết.
Cùng chú tại xã Phú Lạc, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 20 h ngày 25 tháng 6, tại đường tuần tra biên giới Việt Nam và Lào.
Thuộc địa bàn thôn Lệch, xã Bờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Con Tum.
Phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm miền Trung.
Cục Phòng chống ma túy và tội phạm, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Con Tum.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y đã bắt quả tang hai đối tượng Đức và Tuyết.
Đang vận chuyển 34 bánh ma túy từ Lào về Việt Nam.
Hai đối tượng này khai nhận đó là heroin và vận chuyển thuê cho một đối tượng khác.
Với tiền công là 340 triệu đồng.
Qua giám định thì 34 bánh ma túy là loại heroin có trọng lượng hơn 11 kg.
Còn tại tỉnh Nghệ An, Công an huyện Hưng Nguyên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lầu Bá Lì về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 27 tháng 6, tại km 53 quốc lộ 46A thuộc thôn Thanh Tiến, xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương.
Công an huyện Hưng Nguyên phối hợp với công an huyện Thanh Trương bắt giữ đối tượng Lầu Bá Lì.
Vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 24 viên hồng phiến, 5 viên đạn.
Và một điện thoại di động.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Đồng Phú tổ chức khai quật thi thể.
Anh Nguyễn Văn Thu, chú tại xã Thống Nhất, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Là nạn nhân trong vụ án mạng giết chủ nợ, đem thi thể đi chôn để điều tra làm rõ.
Ngày hai tháng 7 nhận được trình báo của gia đình anh Nguyễn Văn Thu về việc.
Anh Thu mất tích từ.
3 ngày trước, công an huyện Đồng Phú tiến hành vào cuộc xác minh và phát hiện đối tượng.
Lê Đức Đông, chú tại xã Đồng Tâm, huyện Đồng Phú có biểu hiện nghi vấn.
Tại cơ quan công an, Đông khai nhận chính là thủ phạm sát hại anh Thu.
Sau đó đem trôn thi thể để phi tang.
Cụ thể như sau, vào chiều ngày 30 tháng 6, anh Thu điều khiển xe máy tới nhà Đông để đòi nợ.
Do Đông không có tiền trả nợ nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn cãi nhau.
Bị Thu đe dọa, Đông bất ngờ cầm búa đánh liên tiếp vào đầu khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi trôn thi thể anh Thu để phi tang, Đông đã mang xe máy của nạn nhân đến nhà người quen gửi.
Đồng thời tiêu hủy các chứng cứ gây án. Vụ án đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Lâm Đồng, Công an huyện Lạc Dương cũng vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lê Văn Non, chú tại huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Vào tối ngày 20 tháng 6, Non tổ chức sinh nhật và mời một số công nhân cùng công ty tham gia.
Thì xảy ra mâu thuẫn xô sát đánh nhau với anh Lê Hoàng Phúc, thường trú tại tỉnh Cà Mau.
Khi bị Phúc đánh, Non đã cầm kéo đâm vào vùng ngực trái của anh Phúc gây thương tích.
Anh Phạm Thành Luân can ngăn cũng bị Non cầm kéo đâm bị thương.
Sau đó Non hô hoán mọi người gọi xe chở Phúc và Luân đi cấp cứu và chạy xe máy đi theo sau.
nhận được tin báo công an huyện lạc dương đã đưa ra một bộ phim
Công an huyện Lạc Dương tổ chức lực lượng truy bắt Lê Văn Non, đồng thời tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Làm việc với các nhân chứng có liên quan.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 21 tháng 6, cơ quan công an đã bắt giữ được Non khi đang lẩn trốn.
Tại khu nhà kính phường 7 thành phố Đà Lạt.
Tại cơ quan công an, Non đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa bắt khẩn cấp Nguyễn Thị Thúy.
Sinh năm 1984, trú tại xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu xác định do nợ nần trong kinh doanh từ năm 2019.
Để có tiền thanh toán nợ, Nguyễn Thị Thúy đã tìm gặp nhiều người dân trên địa bàn.
Đưa thông tin cần tiền đáo hạn ngân hàng cho một số hộ dân nhằm huy động vốn.
Thúy hứa hẹn nếu như cho mượn thì sẽ được hưởng lợi nhuận cao.
Tin tưởng, nhiều người đã đưa tiền cho Thúy.
Từ cuối năm 2022 cho đến tháng 5 năm 2023.
Thúy đã lừa khoảng 25.
Người trên địa bàn xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Chiếm đoạt số tiền khoảng hơn 23 tỷ đồng.
Công an tỉnh Quảng Bình thông báo ai là nạn nhân của Nguyễn Thị Thúy.
Thì trực tiếp liên hệ với trực ban phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Bình.
Đường Nguyễn Trãi, phường Đồng Hải, thành phố Đồng Hới để được giải quyết.
Thưa quý vị, phần lớn tiệm cầm đồ là nơi có lượng tài sản lớn.
Và hoạt động giao dịch thường xuyên mỗi ngày.
Nên tình trạng trộm cắp cướp tài sản tại đây luôn có nguy cơ cao.
Mặc dù chủ các cơ sở kinh doanh loại hình dịch vụ này đã chủ động trang bị.
Những biện pháp an ninh an toàn, thế nhưng vẫn không tránh khỏi sự manh động.
Của tội phạm trộm cắp.
Phản ánh sau trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đối tượng Phạm Cao Quốc, 19 tuổi, quê tỉnh Bình Định.
Là sinh viên một trường đại học trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Đã bị công an phường Xuân Hà, quận Thanh Khê phát hiện bắt giữ.
Khi vừa thực hiện xong hành vi cướp giật điện thoại.
Tại một tiệm cầm đồ trên đường Trần Cao Vân.
Thủ đoạn của Quốc là lợi dụng lúc chủ tiệm không để ý.
Đã giật lấy điện thoại tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Quốc thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cho đến bây giờ, anh Nguyễn Đức Cường, chú phường Hòa Khánh Bắc.
Quận Liên Triều, thành phố Đà Nẵng, chủ của một tiệm cầm đồ trên đường Nguyễn Lương Bằng.
Vẫn còn rất bàng hoàng khi kể lại sự việc sáng ngày 18 tháng 5.
Khi mở cửa hàng và phát hiện số tài sản gồm tiền, vàng, điện thoại di động.
Có giá trị gần 1 tỷ đồng tại cửa hàng của mình đã không cánh mà bay.
Tầm tầm giữa 8 giờ.
30 bắt đầu là có khách vào lấy đồ này kia.
Em mới mở tủ ra thì phát hiện là bị mất nhiều đồ điện thoại với vàng với tiền mặt đó.
Em rất hoang mang về năng mà mình cũng khóa cửa kiên cố này kia mà bị mất.
Mới kiểm tra lại thì phát hiện là bị kẻ gian đột nhập vào cửa sổ.
Khò và phá cửa.
Và coi lại camera thì là cái người trộm này là thục.
Người quen mới đột nhập vào là đi một mạch vào tới đây là không phải lục lọi này kia chết.
Là lấy hết trong vòng mấy phút là lấy hết trong tài sản đi ra.
Sau nửa tháng áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Các trinh sát của phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng đã xác định.
Và bắt giữ thủ phạm gây ra vụ trộm cắp nói trên là Hồ Đức Nhị, 42 tuổi, trú tại địa phương.
Tăng vật thu giữ là một bình kho để phá khung cửa.
sáu mươi điện thoại di động có giá trị gần một tỷ đồng
Các loại, 22 dây chuyền trang sức bằng vàng các loại.
Cũng khuyến cáo với quần chúng nhân dân chúng ta là nâng cao cái tinh thần tự giác bảo quản cái tài sản của mình.
Không nên để một cái lượng lớn tài sản ở nơi ở của mình, nơi làm việc mà không có người trông coi.
Điều này dễ dẫn đến cái việc đối tượng lợi dụng thực hiện các hành vi đột nhập trộm cắp tài sản.
Đặc biệt là trong mùa nắng nóng hiện nay.
Trang bị các thiết bị an ninh, thường xuyên có người trông coi tài sản là việc làm cơ bản nhất.
Cần được mỗi người dân quan tâm chú trọng.
Bởi sự chủ động bảo vệ tài sản của từng cá nhân vẫn là biện pháp hữu hiệu nhất.
Để hạn chế được những vụ việc trộm cắp, cướp giật có thể xảy ra.
Thưa quý vị, các cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông.
Khiến một người phụ nữ mang thai và nam thiếu niên tử vong.
Vụ tai nạn giao thông xảy ra vào khoảng 15 h 40 phút ngày hai tháng 7.
Trên đường đại lộ Đông Tây, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Theo thông tin ban đầu, vào thời điểm này, nam thiếu niên Phạm Nguyên Trương, 16 tuổi.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển xe mô tô phân khối lớn lưu thông trên tuyến đường này.
Thì bất ngờ tông vào xe máy do chị Nguyễn Thị Hiền, 25 tuổi điều khiển, lưu thông cùng chiều.
Cú tông mạnh đã khiến chị Hiền tử vong tại chỗ.
Được biết chị Hiền đang mang thai tháng thứ năm.
Riêng Trương bị thương nặng, được đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong ngay sau đó.
Tại hiện trường hai phương tiện bị hư hỏng nặng.
Theo một số nhân chứng cho biết, chiếc xe mô tô đang chạy với tốc độ cao.
Sau khi tông vào xe máy đã lao lên giải phân cách hơn 100 mét mới dừng lại.